Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua, cửa hàng vàng Kim Khoa tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bất ngờ bị hai đối tượng xông vào dùng súng ngắn uy hiếp cướp đi một số vàng nữ trang.
Lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Vào khoảng 17 h 23 phút chiều ngày hôm qua, camera trong cửa hàng vàng đã ghi lại.
Khi xảy ra vụ việc trong cửa hàng đông người tới để mua vàng, có cả bảo vệ.
Khi thấy hai đối tượng cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính thì nhiều người trong tiệm chạy toán loạn.
Sau khi đã lấy được vàng, hai đối tượng đi xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo chủ cửa hàng vàng thì tổng số trang sức bằng vàng và tiền mặt bị cướp có tổng giá trị lên đến 800 triệu đồng.
Trong khi đó tại Đà Nẵng cũng xảy ra vụ cướp giật tài sản tại cửa hàng vàng do đối tượng.
Giả vờ làm khách mua vàng.
Nhưng khi chủ cửa hàng không để ý thì đã cướp giật tài sản rồi bỏ trốn.
Đối tượng Nguyễn Quang Diệm, 18 tuổi, trú ở huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã bị công an phường Hòa Khê phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng nhanh chóng bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày hôm qua, cơ quan công an nhận được tin báo của một nữ bị hại.
Tại cửa hàng vàng Ngọc Vân Hưng trên đường Điện Biên Phủ.
Về việc bị một thanh niên lạ mặt cướp giật chiếc nhẫn bằng vàng trị giá 14 triệu đồng rồi bỏ chạy.
Vào cuộc, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Diệm.
Khi đang bán lại chiếc nhẫn bằng vàng cho một cửa hàng vàng khác trên đường Kỳ Đồng.
Vật chứng thu giữ là một chiếc nhẫn bằng vàng.
Bước đầu, Diệm đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước đó.
Thế nhưng Võ Hữu Nghĩa sinh năm 1985.
trú tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã dùng dao chém trọng thương một người đàn ông.
Tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang rồi bỏ trốn.
Nghĩa đã bị lực lượng công an bắt giữ tại tỉnh Đồng Tháp theo quyết định truy nã.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 3 giờ ngày 11 tháng 9 năm 2022.
trong lúc ông trần sên sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Là công nhân thi công công trình trên địa bàn phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đang ngủ trước hiên nhà vợ của Nghĩa.
Thì đã bị Nghĩa dùng dao chém nhiều nhát vào người.
Gây thương tích 17%.
Nghĩa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, Nghĩa bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định truy nã đối với Nghĩa.
Sau thời gian lẩn trốn vào ngày 18 tháng 9.
Nghĩa đã bị tổ công tác của công an tỉnh An Giang bắt giữ tại tỉnh Đồng Tháp.
Nghĩa là đối tượng từng có một tiền án 10 năm tù về tội cố ý gây thương tích. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy.
Nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lưu Sinh Diễn sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Ninh, xã Tư Mại, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Đoàn Anh Hà, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tông Trang, xã Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Lê Xuân Bách, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại 213D, tổ 19 Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.